thủ tướng chính phủ cũng phê duyệt kế hoạch trả nợ của chính phủ năm hai nghìn mười bảy là hai trăm sáu mươi một trăm năm mươi tỷ đồng
Trong khi việc kết nối dự án với tổng thể khu vực đô thị gần như phó mặc cho địa phương. Trên trang nhất báo Hà Nội Mới và Sài Gòn Giải Phóng cùng đăng bài kế hoạch vay trả nợ của Chính phủ năm 2017. Theo đó, thì Thủ tướng Chính phủ
trả nợ của các dự án cho vay là mười bảy hai trăm năm mươi tỷ đồng
50 tỷ đồng, trong đó trả nợ trực tiếp của chính phủ năm 2017 là 242.900 tỷ đồng, trả nợ của các dự án cho vay là 17.250 tỷ đồng. Mỗi năm cả nước xảy ra hàng nghìn vụ tai nạn lao động.
Song có không ít vụ bị bưng bít thông tin, việc xử lý các vi phạm cũng còn quá nhiều bất cập.
Cục An toàn Lao động Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Trong năm 2016.
Cả nước xảy ra gần 8.000 vụ tai nạn lao động, làm hơn 8.000 người bị nạn, hơn 800 người chết.
Lĩnh vực xảy ra nhiều tai nạn lao động nhất là xây dựng, đặc biệt là ở các khu vực xây dựng nhà cao tầng, hầm mỏ.
Nguyên nhân một phần là do ý thức công nhân kém, giám sát chưa bảo đảm, kỹ thuật bảo hộ lao động có vấn đề.
Thế nhưng mức độ công khai tình trạng này lại rất hạn chế bởi các chủ đầu tư, nhà thầu đều tìm cách bưng bít thông tin.
Thông tin cụ thể quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên trang 7 ấn phẩm Nhân dân cuối tuần qua nhan đề.
An toàn vệ sinh lao động, mâu thuẫn lớn giữa vi phạm và xử lý.
Bộ Tài chính đề nghị cán bộ làm oan hoàn trả khoản chi bồi thường cho ông Huỳnh Văn Nén là nhan đề nội dung trên trang 4 báo Thanh Niên hôm nay.
Theo đó, thì liên quan đến việc ngân sách nhà nước phải chi trên 10 tỷ đồng bồi thường oan sai cho ông Huỳnh Văn Nén ở Bình Thuận.
Mới đây, Bộ Tài chính đã có văn bản đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao chỉ đạo cơ quan có liên.
Quan xác định trách nhiệm hoàn trả của người thi hành công vụ.
Cụ thể trong văn bản này thì Bộ Tài chính thống nhất bổ sung dự toán năm 2017 của Tòa án Nhân dân tối cao trên 10 tỷ đồng.
Từ nguồn chi quản lý hành chính ngân sách trung ương năm 2017 đã được Quốc hội phê duyệt để Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận bồi thường oan sai cho ông Huỳnh Văn Nén.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao chỉ đạo cơ quan có trách nhiệm bồi thường xác định trách nhiệm hoàn trả của người thi hành công vụ.
Theo đúng quy định tại thông tư liên tịch số 04 của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chiều ngày 3 tháng 5, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên tiếp xúc các cử tri nguyên là lãnh đạo của tỉnh.
Nhiều cử tri đã bày tỏ bức xúc và kiến nghị đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh vào cuộc giám sát một số dự án đang triển khai tại khu vực này.
Sau dự án tỉnh Phú Yên cho phá trắng hơn 100 hecta rừng phòng hộ, hay như dự án phá rừng để chăn nuôi bò thịt chất lượng cao của công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên đã tiến hành tiếp xúc cử tri tại tỉnh này.
Qua đó, nhiều cử tri cho rằng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Yên cần phải thể hiện vai trò giám sát rõ nét hơn nhằm góp phần chấn chỉnh nhanh hơn đối với các sai sót trong việc thực hiện dự án.
Thông tin chi tiết mời quý vị và các bạn xem trên trang 4 báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài Thị trường cát dậy sóng, đề cập đến việc giá cát đã tăng vọt sau khi cơ quan chức năng siết lại việc khai thác cát.
Tuy nhiên, các chuyên gia đề nghị không thể khai thác như hiện nay mà phải tìm vật liệu mới thay thế cát trong xây dựng.
Chưa bao giờ câu chuyện đất cát lại khiến cả vùng đồng bằng sông Cửu Long trở nên nóng sốt như bây giờ.
Khi các cơ quan chức năng siết việc quản lý khai thác cát, thị trường cát sông khan hiếm, giá tăng vọt theo cấp số nhân, các mỏ đua nhau đục khoét lòng sông tận thu sản phẩm.
Việc khai thác cát sẽ làm trầm trọng hơn việc xói lở hai bên bờ sông.
Các chuyên gia đề xuất ngành xây dựng cần ra soát công trình nào không cần thiết, dùng tới cát để san lấp thì tìm vật liệu thay thế.
Trong khi đó, báo Lao động số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết Thủ tục nhập khẩu thuốc rơm ra, bệnh nhân khát thuốc.
Theo đó, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế có văn bản số 6110 QLD KD ngày 3 tháng 5 đề nghị làm rõ thông tin phải tiêu hủy 20.000 viên thuốc tài trợ Tasigna đặc trị ung thư.
Bài báo cho rằng phải mất đúng một năm, cơ quan chức năng mới hoàn thành thủ tục để.
Truyền máu huyết học Tp Hcm nhận được thuốc đặc trị ung thư Tasigna, loại thuốc nằm trong chương trình viện trợ.
Trong thời gian chờ đợi thuốc nhập về, nhiều bệnh nhân ung thư đã tử vong vì thiếu thuốc.
Cũng bởi thời gian nhập thuốc quá dài dòng mà khi thuốc về đến nơi, hạn sử dụng chỉ còn 10 tháng.
Bệnh viện buộc phải tiêu hủy gần 20.000 viên thuốc đắt đỏ này, trong khi nhiều bệnh nhân nghèo năn nỉ được sử dụng.
Những thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.